Tại Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, kể từ 0 giờ ngày 4 tháng 5, hoạt động tắm biển cùng các hoạt động vui chơi giải trí quanh biển sẽ trở lại hoạt động bình thường.
Sau hơn một tháng thực hiện cách ly xã hội, nhiều người dân cho biết được trở lại tắm biển với họ rất phấn khởi.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các địa phương phải bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 như không tụ tập quá 30 người tại một điểm trên công viên bờ biển, bãi biển công cộng, giữ khoảng cách an toàn để phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.